Tại xã Bắc Phong, huyện Thuận Bắc, Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Thuận, công ty cổ phần TSV và tập đoàn The Blue Cycle của Singapore đã phối hợp tổ chức lễ khánh thành giai đoạn 1 và khởi công giai đoạn 2 dự án điện gió Đầm Nại có tổng mức đầu tư là 60 triệu đô la Mỹ.
Giai đoạn 2 của dự án có tổng mức đầu tư 60 triệu đô la Mỹ với tổng công suất 30 MW, 2,625 MW trên một tua bin. Dự kiến sẽ hoàn thành và đưa vào vận hành điện thương mại tháng 11 năm 2018.
Ước tính hàng năm sẽ cung cấp khoảng 110 triệu kwh điện cho điện lưới quốc gia.
Sau khi xong giai đoạn 2, nhà đầu tư sẽ tiếp tục xây dựng mở rộng để đưa tổng công suất khu vực đầm Nại lên khoảng 105 MW với 40 tua bin.
Có tổng sản lượng điện khoảng 350 triệu kwh một năm.
Dự án điện gió Đập Nại đã đặt nền móng để Ninh Thuận trở thành trung tâm năng lượng tái tạo trên toàn quốc.